Trạm Kiểm soát Biên phòng Cửa khẩu Quốc tế Hữu Nghị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn tổ chức tiếp nhận và trao trả 395 đối tượng tham gia vụ đánh bạc công nghệ cao cho trạm Kiểm soát Biên phòng xuất nhập cảnh Hữu Nghị Quan, Trung Quốc.
Đây là những đối tượng đã tham gia điều hành các website tổ chức cho công dân Trung Quốc đánh bạc trực tuyến với các hình thức như cá cược thể thao, dự đoán kết quả xổ số, đánh lô đề.
Sau hơn 3 giờ, công tác trao trả 395 đối tượng và 54 thùng đựng tang vật đã được trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tổ chức thực hiện theo đúng thủ tục, quy định và an toàn.